Mưa to đi kèm với rông lốc đã làm hư hại hàng trăm hecta lúa.
Đang cho thu hoạch của xã Khánh Lâm, huyện U Minh, tỉnh Cà Mau.
Toàn xã Khánh Lâm, huyện U Minh, tỉnh Cà Mau có 2.675 hectare.
Đến nay bước vào cao điểm thu hoạch lúa hè thu.
Mưa lũ đã khiến nhiều diện tích lúa bị ngập úng, thiệt hại từ 30 đến 70.
Có những hộ gần như mất trắng.
Bên cạnh đó, hiện nay giá lúa bắt đầu sụt giảm.
Một số thương lái ép giá không mua lúa bị sập.
Chỉ mua lúa gặt máy với giá giao động 4.300 đến 4.500 một kg.
Nên ảnh hưởng lớn đến đời sống bà con.
Khánh Lâm là xã nghèo nhất của huyện U Minh.
Có nhiều đồng bào dân tộc sinh sống, kinh tế chủ yếu phụ thuộc vào nông nghiệp.
Cuộc sống vốn đã khó khăn.
Xong đối với hộ bị thiệt hại nặng từ vụ lúa hè thu này.
Thì đời sống sẽ càng khó khăn hơn nữa.